Hôm nay là ngày mà hàng nghìn hành khách còn lại trên du thuyền Diamond Princess hết thời gian cách ly.
Những người này thì sẽ được xét nghiệm, sơ tán hoặc là đưa đến các cơ sở cách ly ở Nhật Bản nếu dương tính với virus.
Kế hoạch ban đầu của chính phủ Nhật Bản cho du thuyền Diamond Princess là cách ly tàu đến ngày 19 tháng 2.
Thời hạn đã hết nhưng Bộ Y tế Nhật Bản vẫn chưa công bố ý định gia hạn tiếp hay không.
Những chiến lược kế tiếp của nước này trong nỗ lực khống chế dịch bệnh sau thời hạn cách ly cũng chưa được công bố.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia y tế, tùy vào kết quả sắp tới, chiến lược ứng phó của Nhật Bản có thể trở thành hình mẫu tham khảo.
Cho những nước đang gặp khó khăn trong việc khống chế dịch bệnh bùng phát.
Tính đến ngày 18 tháng 2, số ca nhiễm trên du thuyền Diamond Princess là 542 ca.
Đây là ca nhiễm virus cao nhất bên ngoài Trung Quốc đại lục.